Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thay đổi quy chế tuyển sinh với lớp 6, trong đó đặc biệt đáng chú ý là với những trường nóng về tuyển sinh lớp 6, bên cạnh việc xét tuyển sẽ được kết hợp với thi tuyển.
Quy định này sẽ cởi trói cho các trường tránh hiện tượng chạy trọt tiêu cực. Tuy nhiên, liệu vấn đề học thêm, dạy thêm để luyện thi vào các trường hot có tái diễn hay không? Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Việc được kết hợp thi tuyển là biện pháp cởi trói đúng nghĩa với những trường nóng về tuyển sinh như trường Lương Thế Vinh Hà Nội.
Bởi 3 năm nay, từ khi Bộ Giáo dục quy định cấm tuyệt đối thi tuyển vào lớp 6, năm nào trường cũng loay hoay với hàng nghìn hồ sơ xét tuyển mà hồ sơ nào cũng đẹp và đạt điểm tuyệt đối.
Phải dùng thêm tiêu chí phụ là các giải thưởng để xét tuyển thì đến 40 đến 50% là các em có giải.
Để xét được cho nó công bằng và chính xác cho học sinh. Đấy là một cái khó khăn mà các tiêu chí phụ thì càng ngày càng nhiều lên.
Do vậy mà cái điểm cộng nó nhiều thì cái điểm thực chất, chúng tôi gọi là điểm nguyên chất, là nó không đáp ứng được cái xét tuyển của học sinh.
Không chỉ riêng trường Lương Thế Vinh mà nhiều trường khác cũng rơi vào tình cảnh khó khăn vì quá tải mỗi mùa tuyển sinh.
Để bảo đảm đúng quy chế không thi tuyển, mỗi trường phải đưa ra cách thức xét tuyển riêng, tiêu chí phụ.
Điều này không những chưa đánh giá đúng được năng lực thực sự của học sinh mà còn kéo theo nhiều tiêu cực như phụ huynh phải chạy theo cuộc đua kiếm bằng khen, giấy khen cho con.
Vì thế, được thi tuyển để lựa chọn thí sinh được nhiều trường đồng tình ủng hộ.
Với lại những cái trường mà chất lượng cao, mà đã là chất lượng cao thì nên thi.
Mà thi thì mới tuyển chọn được các cháu mà nó.
Có năng lực, nó năng lực tốt.
Thì với các trường đó thì người ta, tức là các cháu nó ở mặt sàn như nhau.
Thì cái giảng dạy đối với các cháu để mà có được những nhân tài cho đất nước thì tập trung ở những trường là nên thi.
Tuy vui mừng trước việc thi tuyển sẽ là khách quan, nhưng nhiều người cũng tỏ ra lo ngại.
Bởi để có thể vào được những trường có tỷ lệ chọi rất cao 1-4, thậm chí là 1-5, thì việc các em phải học thêm, luyện thi thêm sẽ là tất yếu.
Và đây cũng chính là tâm.
Lý lo lắng của các bậc phụ huynh.
Tuy các trường tại thành phố Hồ Chí Minh cũng chưa công bố phương án tuyển sinh chính thức.
Nhưng nhiều phụ huynh đã cho con đi học thêm để nếu trường có thi tuyển, con cũng có thể thi được.
Theo nhiều chuyên gia, nếu việc tuyển sinh lại được giao cho các trường.
Trong khi phương án thi vẫn theo hình thức cũ là kiểm tra kiến thức đơn thuần.
Thì tình trạng luyện thi tràn lan sẽ vẫn tái diễn.
Vì thế, vấn đề quan trọng là phải thay đổi phương thức theo hướng đánh giá năng lực của các em.
Kiểm tra đánh giá theo phát triển năng lực thì có nghĩa là không có việc luyện thi.
Bởi vì học sinh luyện thi là để đi học kiến thức.
Nhưng cái vấn đề kiểm tra đánh giá theo năng lực thì không phải phụ thuộc vào quá nhiều vào kiến thức.
Mà cái kiến thức nền tảng các con được học ở trên lớp đã là đủ cho các con rồi.
Quan trọng là các con vận dụng những kiến thức đó vào cuộc sống.
Khả năng có những cái lớp luyện thi về năng lực thì tôi nghĩ là rất khó có khả năng xảy ra.
Các trường nên kiểm tra theo hướng đánh giá năng lực hoặc bài luận với các kiến thức tổng hợp để dạy thêm học thêm không có cửa, cũng chính là khuyến khích của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tuy nhiên, khi chưa đổi mới chương trình, phương thức kiểm tra để học sinh làm quen với hướng đánh giá năng lực, thì rõ ràng lo lắng, áp lực vẫn là tâm lý đè nặng lên nhiều gia đình, phụ huynh.